Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 18 giờ chiều nay ngày 25 tháng 5, Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc mới.
Tuy nhiên, trong 39 ngày vừa qua, chúng ta đã không ghi nhận ca lây nhiễm nào trong cộng đồng.
Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Đến 18 h ngày 25 tháng 5, phát hiện thêm một ca dương tính với SARS-CoV-2 là du học sinh từ Pháp về.
Được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, không có nguy cơ lây ra cộng đồng.
Trong 326 ca mắc tính đến 18 giờ ngày 25 tháng 5, có 5 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Gồm 4 bệnh nhân tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bạc Liêu và một bệnh nhân tại Bệnh viện Dã chiến số 2 Quảng Ninh.
Nâng số ca điều trị khỏi là 272 ca.
Số ca còn dương tính với SARS-CoV-2 là 43 ca.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với SARS-CoV-2 là 7 ca.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần hai trở lên với SARS-CoV-2 là 4 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 15.412 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 58 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 8.523 người, cách ly tại nhà và nơi lưu trú 6.831 người.